Tổ chức Nhà nước Hồi giáo IS tự xưng cho biết thủ lĩnh cấp cao của lực lượng này, Abu al-Hussein al-Husseini al-Qurashi, đã bị tiêu diệt trong các cuộc đụng độ mới nhất với một nhóm thánh chiến Hồi giáo ở tỉnh Idlib, Tây Bắc Syria.
Cuối năm ngoái, IS tuyên bố đã lựa chọn Abu al-Hussein al-Husseini al-Qurashi làm thủ lĩnh tối cao sau khi chỉ huy IS trước đó bị tiêu diệt ở miền nam Syria.
Kể từ khi mất thành trì cuối cùng tại miền đông Syri hồi tháng 3 năm 2019, tàn quân IS đã rút vào ẩn náu trong sa mạc.
Thỉnh thoảng tiến hành các cuộc tấn công quy mô nhỏ lẻ nhằm vào lực lượng người Quốc và chính quyền Syri.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn lo ngại nguy cơ IS hồi sinh.
Báo cáo của Liên Hợp Quốc hồi tháng 2 năm nay cho biết, IS ước tính có khoảng 5.000 đến 7.000 thành viên và người ủng hộ ở Syria và Iraq.